Ubnd tỉnh Phú Thọ vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực khoáng sản.
Đối với ông Hán Đức Chính, tỉnh Phú Thọ do khai thác cát trái phép tại sông Lô.
Theo đó, ông Hán Đức Chính đã bị xử phạt số tiền gần 660 triệu đồng do hành vi khai thác khoáng sản mà không có giấy phép.
khai thác khoáng sản của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Ngoài ra, ông Chính còn phải hoàn nguyên xuống dòng sông Lô tại vị trí khai thác đối với tăng vật vi phạm là gần 90 mét khối cát.